Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, Viện Kiểm sát sẽ luận tội bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm, trong khi các bị cáo đều thành khẩn khai nhận.
Hành vi phạm tội và mong được xem xét khi tòa lượng hình, thì bà Trương Mỹ Lan vẫn một mực phủ nhận tội trạng. Ngày 19 tháng 3, sau gần nửa tháng xét hỏi, Viện Kiểm sát sẽ tiến hành đề nghị mức án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm. Trước đó, chúng tôi xin mời quý vị cùng điểm lại những tình tiết nổi bật trong vụ án này.
Trong những ngày xét hỏi vừa qua, cũng giống như tại cơ quan điều tra, bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội.
Theo cáo buộc, sau khi hợp nhất ba ngân hàng thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Ngân hàng SCB bà Trương Mỹ Lan nắm giữ 91,5% cổ phần.
Nằm trong tay SCB, bà Trương Mỹ Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng này.
Sử dụng SCB như một công cụ tài chính, huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các khoản vay khống phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trong vòng 10 năm, từ 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho SCB 498.000 tỷ đồng.
Trong khi các bị cáo nguyên là cán bộ, nhân viên của ngân hàng SCB, tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và ngay cả bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của bà Trương Mỹ Lan và cháu gái Trương Huệ Vân.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội và khai làm theo chỉ đạo của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì bà Lan vẫn một mực không nhận.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Bà Lan cho rằng bản thân chỉ nắm giữ 4,9% cổ phần SCB.
Hai người con gái mỗi người 5% và 30% là của cổ đông nước ngoài. Các bạn bè ở Việt Nam nắm 30%.
Khi chủ tọa đặt câu hỏi, tất cả những người có cổ phần tại SCB đều khai là đứng tên dùm bị cáo.
Bị cáo giải thích gì về điều này?
Bà Lan khai bạn bè của bị cáo là Việt kiều Canada, Úc.
Theo quy định không được đứng tên mua cổ phần.
Nên phải tìm người Việt Nam đứng tên giúp.
Trước lời khai này của bị cáo, chủ tọa đặt câu hỏi.
Bị cáo nghĩ gì về việc cả chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc?
Lãnh đạo, cán bộ của SCB và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đều khai làm theo chỉ đạo của bị cáo.
Ngay cả các bị cáo của đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước đều khai trình độ quản trị của các lãnh đạo SCB là rất yếu.
Không theo quy định của Ngân hàng Nhà nước, phải làm theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trương Mỹ Lan vẫn khẳng định mình không có nghiệp vụ ngân hàng.
Không hề điều chỉnh, chỉ đạo gì về hoạt động của ngân hàng SCB.
Về cáo buộc đưa người thân tín vào SCB nắm giữ các chức vụ quan trọng.
Bà Lan khẳng định những người ở SCB không phải thân tín của mình.
Dù không nhận tội nhưng bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị dùng tài sản là bất động sản công ty của mình.
Gồm bất động sản, dự án, cổ phần tại những công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát để khắc phục hậu quả.
Trong đó có tòa nhà Capitol Palace và khách sạn.
Daewoo đều ở quận Ba Đình, Hà Nội. Tuy nhiên, bà Lan lại xin giữ lại căn biệt thự cổ.
Ở 112 Võ Văn Tần, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vì lý do bảo tồn di tích lịch sử và văn hóa cho Việt Nam.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Được cử làm trưởng đoàn thanh tra SCB.
Quá trình đó bà Nhàn và thuộc cấp phát hiện hàng loạt những sai phạm tại SCB.
Biết sự việc bại lộ, bà Trương Mỹ Lan đã cho Võ Tấn Hoàng Văn.
Nguyên Tổng Giám đốc và Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Hiện đã bỏ trốn 4 lần tới gặp bà Nhàn để lót tay 5,2 triệu đô la, tương đương 130 tỷ đồng.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn thừa nhận có 4 lần đưa tiền cho bà Nhàn.
Trong đó, lần thứ ba khi tới bà Nhàn không có nhà nên đã cho Văn mật khẩu cửa nhà để đưa tiền hối lộ vào bên trong.
Theo cáo buộc, giữa tháng 3 năm 2018, Thành và Văn lên phòng làm việc của bà Nhàn.
Ở trụ sở cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Đưa cho bà này một túi quả cherry và một túi đựng 200.000 đô la.
Sau đó bà Nhàn mang số tiền này về nhà cất.
Tiếp đó, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2018, Văn và lái xe đã mang thùng xốp đến nhà riêng của bà Nhàn.
Trong đó, một lần thùng đựng 1 triệu đô la, hai lần khác mỗi thùng 2 triệu đô la.
Tại tòa, Văn khai khi mang những thùng xốp tới nhà bà Nhàn.
Bị cáo nghĩ đó là trái cây, sau này mới biết đó là những thùng chứa tiền.
Và do được đóng gói kỹ nên bị cáo không biết trong đó có bao nhiêu.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước cũng được SCB biếu 390.000 đô la.
Các cán bộ khác trong hai tổ thanh tra đều nhận được quà từ bà Trương Mỹ Lan.
Người ít nhất là 1.000 đô la và 20 triệu đồng, người nhiều nhất là 20.000 đô la và 210 triệu đồng.
Dù thực trạng tài chính của SCB rất nghiêm trọng, lẽ ra phải đưa vào diện kiểm soát đặc biệt.
Chuyển cơ quan chức năng xem xét xử lý.
Nhưng sau khi nhận tiền, bà Nhàn và ông Hưng và các thành viên hai tổ thanh tra đã bao che sai phạm.
Thừa nhận hành vi nhận hối lộ 5,2 triệu đô la của lãnh đạo SCB.
Nhưng bà Nhàn lại khai khi Văn đưa tiền bà từ chối không nhận.
Nhưng vì Văn nói đừng làm khó Văn và tự làm khó bản thân nên bị cáo buộc phải nhận.
Về việc bỏ qua cho SCB, bà Nhàn khai làm theo chỉ đạo của ông Nguyễn Văn Hưng.
Trong khi đó, ông Hưng khẳng định mình không chỉ đạo thuộc cấp.
Nhưng ông Hưng thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng và.
Nhiều lần nhận tiền quà của ngân hàng SCB vào những dịp lễ Tết.
Đại diện của SCB là ông Hà Thế Định, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Không đồng tình với xác định số tiền thiệt hại là 498.000 tỷ đồng của cơ quan điều tra.
Ông Định đề nghị hội đồng xét xử xác định bà Lan và các bị cáo phải bồi thường cho SCB số tiền thiệt hại.
Tính đến ngày 5 tháng 3, ngày mở phiên tòa là hơn 760.000 tỷ đồng.
Hơn 482.000 nợ gốc.
tỷ đồng lãi và lãi phát sinh cho đến khi nào SCB thực nhận được tiền.
Đồng thời đề nghị hội đồng xét xử giao cho SCB toàn quyền sử dụng.
Khai thác đối với 1.166 mã tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Dùng đảm bảo cho các khoản vay của hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Phía SCB cũng đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục truy tìm, phong tỏa.
Kê biên các tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm cùng các tổ chức có liên quan.
Còn chưa được kê biên, phong tỏa, giao cho.
Phục hậu quả. Ngoài ra, đại diện ngân hàng SCB cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét buộc 5 công ty thẩm định liên đới bồi thường cho SCB.
Liên quan đến phiên tòa xét xử đại án sai phạm Vạn Thịnh Phát và ngân hàng SCB.
Trong khi ông Nguyễn Văn Hưng khai không chỉ đạo làm sai lệch kết quả thanh tra.
Thì bà Đỗ Thị Nhàn cho rằng chính cựu Phó Chánh Thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Là người đã chỉ đạo sửa lại và sẽ đưa ra chứng cứ để chứng minh.
2 tuần diễn ra phiên tòa, các bị cáo đã có.
Những lời khai về hành vi phạm tội được nêu trong cáo trạng.
Trong đó đáng chú ý nhất là lời khai mâu thuẫn của ông Nguyễn Văn Hưng.
Tuổi, quê thành phố Hà Nội, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Với bà Đỗ Thị Nhàn, 58 tuổi, quê Thái Bình.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 về sai phạm trong việc thanh tra SCB.
Tại phiên tòa ngày 8 tháng 3, bà Nhàn thừa nhận kết luận thanh tra đã không phản ánh đúng thực tế khách quan.
Bà Nhàn không sửa mà chỉ bổ sung phần kết luận và khoản vay xếp nhóm 3 đến 5, nhưng lại xếp vào nhóm 1 là theo chỉ đạo của ông Hưng.
Bà Nhàn còn khai bản thân bà đã hết sức cố gắng khi thanh tra và các báo cáo đều xác định đủ điều kiện đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt, chuyển cơ quan điều tra.
Trong khi đó, ông Hưng khai bản chất của việc thanh tra SCB là thanh tra định kỳ chứ không phải là thanh tra đột xuất.
Và sau này làm việc với cơ quan điều tra thì ông mới phát hiện có sự sai lệch về mặt số liệu trong báo cáo. Ông Hưng nói xin chịu trách nhiệm với vai.
Trò là người đứng đầu, bản thân có thiếu sót, thiếu kiểm tra giám sát trong quá trình thanh tra dẫn đến không phản ánh thực tế, làm sai lệch kết quả tài chính của.
Đáng chú ý, ông Hưng cho rằng việc chỉ đạo thu hẹp phạm vi thanh tra theo kế hoạch 92 sang 99 do bà Nhàn đề xuất thay đổi vì thời gian không nhiều, khối lượng công việc quá lớn.
Ông Hưng trình bày và khai do gần về hưu nên không dành toàn sức toàn tâm cho việc thanh tra dẫn đến sai phạm.
Được xét hỏi lại nội dung này vào phiên tòa ngày 14.
Ông Hưng khai ông là người ký quyết định thanh tra chứ không phải là người phụ trách thanh tra giám sát, không chỉ đạo làm sai lệch kết quả thanh tra.
Ông Hưng còn nói có đọc báo cáo của đoàn thanh tra và là người chấp thuận báo cáo của đoàn thanh tra để báo cáo lên Ngân hàng Nhà nước.
Ông Hưng khai không nhớ rõ có tham gia các cuộc họp mà các thành viên đoàn thanh tra báo cáo kết quả.
Và trong quá trình thanh tra thì không được gửi các kết quả cho thành phần hội đồng quản trị, ban kiểm soát của ngân hàng.
Trong khi đó, bà Nhàn khai rằng báo cáo kết quả thanh tra lần 1 là đúng, sát với kết luận thanh tra thực tế và đã trình cho ông Hưng để báo cáo nội dung cho Ngân hàng Nhà nước và chuẩn bị cho cuộc họp báo cáo chính phủ.
Nhưng ông Hưng đã chỉ đạo sửa lại.
Sau đó bà Nhàn chỉ đạo cho cấp dưới là Nguyễn Thị Phụng, Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh sửa lại.
Thanh tra đợt 1 với thời hạn 45 ngày kể từ ngày 16 tháng 8 năm 2017 với 5 tổ công tác và do bà Nhàn làm trưởng đoàn.
Nội dung thanh tra gồm.
Hoạt động cấp tín dụng từ 30 tháng 6 năm 2011.
Các khoản lãi và phí phải thu, thực trạng xử lý nợ xấu.
Thực hiện kế hoạch tái cơ cấu giai đoạn 2015-2019 của Ngân hàng Nhà nước về cơ cấu lại xử lý nợ xấu của SCB.
Trong đó tập trung đối với các nội dung chủ yếu về việc thực hiện cơ cấu nợ, giữ nguyên nhóm nợ đối với các phương án, dự án tái cơ cấu, đánh giá hoạt động quản trị, điều hành của SCB đối với các nội dung thanh tra.
Trên cơ sở báo cáo kết quả thanh tra của các thành viên trong đoàn.
Và các tổ thanh tra ngày 18 tháng 12 năm 2017, đoàn thanh tra đã lập ký biên bản làm việc với SCB với 7 sai phạm, trong đó nổi lên sai phạm về phân loại nợ xấu sang nhóm cao hơn.
Đợt thanh tra lần 2 được tiến hành trong 15 ngày kể từ ngày 12 tháng 4 năm 2018 với 3 tổ công tác để làm rõ 3 nội dung gồm.
Làm rõ các vi phạm trong hoạt động cấp tín dụng và cho vay.
Dịch chuyển dòng tiền nếu phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật thì kiến nghị chuyển cơ quan chức năng xem xét xử lý theo quy định.
Xác định thực trạng cấp tín dụng, việc sử dụng tiền vay, mối quan hệ sở hữu của nhóm Vạn Thịnh Phát và bà Trương Mỹ Lan đối với nhóm 71 khách hàng.
Có địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1, tp Hcm.
Thanh tra hoạt động cấp tín dụng và thu nợ của SCB đối với các khách hàng tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai còn dư nợ tại thời điểm ngày 31 tháng 3 năm 2018.
Và đến thời điểm thanh tra, thanh tra việc chấp hành quy định về giới hạn cấp tín dụng trong việc cấp tín dụng của SCB.
Đối với các khách hàng có dư nợ tại thời điểm ngày 31 tháng 3 năm 2018.
Theo cáo trạng, đoàn thanh tra đã bao che sai phạm theo đề xuất, kiến nghị của SCB.
Báo cáo đề xuất không trung thực, không đầy đủ kết quả thanh tra, điều chỉnh kế hoạch thanh tra không đúng chỉ đạo của chính phủ theo hướng có lợi cho SCB.
Dự thảo kết luận thanh tra không khách quan, trái pháp luật, nhận tiền, quà và lợi ích vật chất khác của SCB để làm trái công vụ trong quá trình thanh tra.
Trong quá trình thanh tra tại SCB, các bị cáo đã nhiều lần.
Nhận tiền, quà biếu của SCB để thực hiện những hành vi sai phạm nêu trên, trong đó ông Hưng đã nhận 390.000 đô la.
Cáo trạng cũng xác định ông Hưng là người ra quyết định thanh tra, trực tiếp chỉ đạo bà Nhàn.
Và có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra lên Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Bà Nhàn thực hiện chỉ đạo của ông Hưng, trực tiếp chỉ đạo bà Phụng và tổ tổng hợp lập.
Chỉnh sửa các báo cáo của đoàn thanh tra, dự thảo kết luận thanh tra.
Các thành viên còn lại của đoàn có vai trò thực hiện đồng ý.
Theo ý kiến chỉ đạo, đã báo cáo không đầy đủ, không trung thực.
Bao che sai phạm của SCB lên lãnh đạo ngân hàng nhà nước và chính phủ.
Ra kết luận thanh tra theo hướng không đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Để SCB tiếp tục thực hiện tái cơ cấu, không chuyển hồ sơ sai phạm sang cơ quan điều tra để xử lý theo quy định.
Ưu tiên áp dụng giải pháp kinh tế.
Các việc làm trên dẫn tới không kịp thời ngăn chặn.
Để bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm rút sử dụng tiền của SCB trái pháp luật, gây hậu quả đặc biệt.